Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam thời hạn 3 tháng.
Đối với Phạm Hoài Dũng sinh năm 1998, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn cá nhân nên tối ngày 10 tháng 12 năm 2015, Dũng và Mai Trường Thọ cùng chú tại địa phương.
Đã hẹn nhau ra công viên ỉ Lan, thành phố Quy Nhơn để giải quyết.
Tại đây Dũng và Thọ đã dùng mã tấu xông vào chém nhau.
Hậu quả Thọ bị Dũng chém trúng đầu, gục ngay tại chỗ, được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật 45.
Sau khi gây án, Phạm Hoài Dũng bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến nay, cơ quan công an đủ hồ sơ tài liệu chứng minh hành vi nguy hiểm của Dũng.
Và bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.